Với tiêu chí hàng đầu của ứng dụng gọi xe Bi là an toàn giao thông, mới đây đơn vị này đã phối hợp với Ủy ban An toàn giao thông quốc gia tặng 10.000 mũ bảo hiểm hợp quy chuẩn kỹ thuật quốc gia cho người tham gia giao thông.
Sau khi ký kết hợp tác cùng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và Hội An toàn Giao thông Việt Nam về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Ứng dụng gọi xe thuần Việt này đã trao hơn 3.000 chiếc mũ bảo hiểm cho cán bộ chiến sĩ nhân dân ở Quảng Ninh, Lai Châu, Hà Nội và Nghệ An.
Bên cạnh đó, hãng còn tham gia sự kiện đi bộ kêu gọi hành động đã uống rượu bia, không lái xe nhằm vận động người dân.
Nhất là các tài xế nâng cao ý thức tôn trọng pháp luật và thực hiện không uống rượu bia khi lái xe.